Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Duy Khanh.
Ngụ xã Phú Túc, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá ngoại nhập lậu.
Theo hồ sơ vụ việc, lực lượng chức năng trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe ô tô.
Biển kiểm soát 71A 9182 lưu thông theo hướng từ xã An Khánh về thành phố Bến Tre có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua làm việc, đối tượng khai là Nguyễn Duy Khanh, đồng thời lực lượng chức năng phát hiện trên xe Khanh điều khiển.
Có 7 gói thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z và Scott, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nguyễn Duy Khanh thừa nhận được một người không rõ tên ở tỉnh Long An thuê chở số thuốc lá trên giao cho một đối tượng khác.
Tại huyện Mỏ Cây Bắc với tiền công là 2 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đã tạm giữ số thuốc lá.
Và xe ô tô Nguyễn Duy Khanh điều khiển để xử lý theo quy định.